Cái xe mới của.
Tôi ôi giời ơi.

Xe thằng mất dạy này.
Mày đi mày không nhìn đường à?
Mày, hôm nay tao phải dạy cho mày.
Thế nào là tham gia giao thông? Thằng mất dạy này. Thằng
Lợn bắt híp nữa nhá.
Mày ai da, mày dọn mày xuống mẹ.
Mày ăn tao đi.
Ngày hôm nay nhá, tao cho mày đánh cho mày nhá.
Mở to mắt ra nhá. Mày ăn tao đi, mày ăn đi, mày ăn đi, mày ăn đi, mày ăn đi.
Ôi ôi ôi. Mẹ, mình sợ mẹ ăn.

Ăn đi, thật mày ăn đi.
Anh Hải có ở đây không ạ?
A Sửu ơi. Đấy.
Anh Hải của cháu có ở đây không ạ?
Mệt.
Cháu đến lâu chưa?
Cháu vừa mới đến ạ.
Thế có việc gì không? Khổ quá.
Bác là bác đang làm cái báo cáo tình hình 5 tháng của thôn.
Thế nhưng mà nó khổ thật ý, mọi lần ấy là bác viết bằng tay ấy, nhoáy một cái là xong.
Chứ mà bây giờ loay hoay với cái anh máy tính này mệt quá.
Gớm, tay thì cứng đờ ra mà đầu óc thì loạn lên, chả nhìn thấy gì cả.
Anh Hải với chú Chính mà sử dụng cái môn máy tính này nhá.
Gớm, cứ gọi là như múa.
Chuyện anh Hải của cháu mà.
Nhải của cháu mà.
Gớm, bác bảo này.
Anh Hải thì đồng ý là anh còn đang độc thân.
Mà cháu ấy thì ế lòi ra.
Cái gì cũng một vừa hai phải.
Tự dưng lại thời gian này mày học đâu cái thói õng à õng ẹo, mê trai tơi bời như thế hả?
Có gì lạ đâu ạ?
Cháu là con gái, cháu phải mê giai chứ.
Thế không lẽ bây giờ cháu lại đi mê gái thì có mà chết.
À? Bác, anh Hải độc thân của cháu có ở đây không?
Anh Hải độc thân của cháu với cả chú Chính ý là đi họp ở trên huyện rồi.
Ở nhà là chỉ có một mình bác thôi.
Giờ này là giờ buôn bán.
Mày về mà bán hàng đi.
Lên tìm anh Hải làm gì?
Lát nữa anh Hải về.
Bác bảo là ra chỗ cuối thôn giải quyết vụ đánh nhau sau va chạm giao thông nhá.
Đánh nhau va chạm giao thông á.
Ở đâu? Ai đánh nhau với ai?
Chỗ cuối xóm ấy.
Cái lúc cháu đang ngồi bán hàng nhá.
Cháu thấy một xe máy đi từ đằng này đến này.
Một cái xe kia cũng đi từ đằng này đến.
Đường rộng thênh thang.
Chả hiểu sao nó huỳnh phát vào nhau. Đứng.
Dậy một cái như thỏ thì túm cổ áo giật tóc nhau, đánh nhau.
Cháu nhìn nó sợ lắm ạ.
Ôi, chết, chết, chết rồi.
Lần sau ấy là những cái việc va chạm giao thông này.
Đánh cãi chửi nhau này.
Đấy là những cái việc cấp cứu cháy nhà chết người, hiểu chưa?
Nhưng mà cháu nói cho bác nhá.
Cháu là con gái.
Nói cái gì cũng phải có đầu có đuôi, có ngọn có ngành.
Chứ làm sao đến đây cháu nói như bác luôn được.
Ôi giời ơi.
Nghe mày tả một lúc nữa.
Thì tao sắp chảy nước theo mày rồi.
Nhưng mà cháu là con gái.
Làm sao mà cháu can ngăn chuyện đánh nhau được?
Cháu phải xem.
Bác sĩ Hưởng.
Cho.
Tao với. Mày giỏi mày ăn tao đi nào.
Mày biết thế song chỉ ngũ thần trảo chưa hả?
Sợ mày á? Hả? Hả? Hả? Biết bọ ngựa không?
Mày vào đây, mày vào đây, mày vào đây.
Dừng lại. Ôi dồi ôi.
Ông va chạm.
mày đi ra
Giao thông thì phải nói chuyện với.
Chứ.
mày vào đây
Cãi chửi nhau.
Giữa đường.
Này, thằng cháu.
Cậu mới bảo là cậu.
Mẹ vợ cháu và vợ cháu. Vâng vâng vâng vâng.
Cái thằng mắt híp mặt lợn này nhá, nó đi nó không nhìn đường, nó tông vào cậu.
Xong rồi nó định bắt đền cậu này. Nhìn xem cậu chọc chơi chưa?
Đấy. Thế nhưng mà cậu.
Ơi, đây là cậu vợ cháu.
Giời, vợ cái gì mà vợ.
Cháu không lấy vợ này thì cháu lấy vợ khác.
Quan trọng gì?
Này, này.
Đúng không?
cậu cháu mình vẫn luôn là cậu cháu đúng không
Nhưng mà đầu đuôi câu chuyện nó như thế nào?
Đấy thì nó đi được, nó không nhìn được, nó tông vào cậu.
Xong nó lấy thịt nó đè người nó đánh cậu.
Xong bây giờ nó định ăn vạ cậu nữa này.
Ờ, thì nói tóm lại có sao không?
Thì cũng hơi đau xương tí.
Mày ra đây, mày nghe cậu nói.
Cậu cứ bình tĩnh.
Thằng kia mày im.
Cái xe này là cậu vừa mới mua.
Để chiều chiều cậu đi thể dục.
mà cậu nói cho mày biết cái xe này là cậu vẫn đang vay tiền của vợ cháu đấy
Vay tiền của vợ cháu đấy. Giờ phải lấy lại công bằng thì cậu còn đi sửa xe chứ.
Vâng, vâng, vâng.
Cậu bảo nói là bên nhà ngoại xa rồi hiểu không? Cậu.
Là em họ của mẹ cháu.
Cháu phải bảo vệ cậu chứ bảo vệ gì thằng cậu vợ đấy đúng không? À vâng.
Rõ ràng đúng không?
Mày thích gì? Hả?
Cháu tao đấy.
Thôi thôi bây giờ thế này nhá.
Thế là hai cậu ấy chỉ là một người đi từ đằng này lại.
Một người đi từ.
Thì vô tình mà va chạm với nhau.
Thì đừng có cãi nhau như thế.
Rồi từ từ ta sẽ giải quyết.
nhưng mà nó sai thì cậu nhìn nó cũng muốn đánh nó cãi
mày mày là thằng sai nhá
Mày mày.
Mày ăn tao đi, mày giỏi.
Khổ quá cậu ơi.
Vào đây.
cậu chúa cậu vợ ơi
Ơi, mày vào đây, mày cậu ơi.
Mày vào đây tao đấy mày.
mày ít tao nhá
Nổ đấy còn không sợ nhá.
Vàng là chuẩn bị tấn công.
Mày biết gì không?
mày mới biết rồi mày tưởng áo đỏ của tao sợ mày à
Hả? Mày.
Ui.
thằng thằng cu xỉu chạy đâu rồi
Thằng này Đang cái lúc nước sôi lửa bỏng này nó còn chạy đi đâu mất.
Con cháu mất thật là mất.
Con cháu mất dạy.
Các cậu đang nói chuyện bỏ đi không chào hỏi gì cả.
Dạy thật.
Em họ của mẹ nó.
Gần hơn ông.
Lại là cậu vợ của nó.
Vai vế của tôi nó ngang hàng với bố mẹ vợ nó.
Đương nhiên là chức của tôi nó không kém cạnh gì ông đâu nhá.
Ông ấy là người đi sai đường.
Ông đâm vào tôi.
Bây giờ ông phải bồi thường cho tôi.
Tôi không cá mè một lứa với ông được nhá.
Ông tông vào tôi.
Ông đi ông không mở to con mắt ra.
Tông của tôi bây giờ ông định.
Mới là người tông của tôi.
Ông xông vào.
Tôi là người đi đúng phần đường.
Tôi ở trong ngõ tôi đi ra.
Ông ở kia ông đi ông phải nhìn.
ông không nhìn à
Nhìn à? Ông phải coi chứ. Ông cho mắt ông xuống.
Ông mở to cái mắt này nhá. Mắt cá chân rồi ạ. À?
Hôm nay tôi đánh cho ông nhá.
Vơ cái alo mở to con mắt ra đốc.

ôi trời ơi
Này có mà. Ui, hỏng hết xe.
Chứ còn gì nữa.
Xe mới nhá.
Hai anh chưa ai chết à?
Điệu rụng điệu rơi này.
Việc của cô à?
Cái loại đàn bà ế sưng ế sửa.
Không phải trường của cô. Sao?
Bây giờ hai anh dám cong cớn đi chửi mấy xinh đẹp này gì?
Rồi. Xinh đẹp.
Chị đây nhá.
Gọi điện cho chồng sắp cưới của chị. Xem ai nói gì không? Ế. Mày.
điệu đen ai đấy
mày đoán tao đi

Nó.
Làm việc tao mày.
nào không xin nhau không
mày ăn tao đi
Vẫn đánh cái chửi nhau à?
Báo cáo đồng chí Chính ạ.
Đề nghị đồng chí xử lý cái vụ va chạm giao thông này.
Làm sao cho nó thấu tình đạt lý.
Và phải thật công tâm vào.
Chứ tôi là tôi chịu đấy ạ.
Đây toàn họ hàng nhà tôi cả.
Chúng ta cứ đúng luật mà làm.
Ai sai thì người ấy phải chịu trách nhiệm.
Không thể vì thâm tình.
Mà làm sai pháp luật được.
Tại thằng mặt lợn mắt híp này.
Đi nó không nhìn đường nó tông vào tôi.
Anh phải làm nhau lấy công bằng cho tôi.
Đồng chí Chính này.
Tôi ở trong ngõ ra nó đâm vào tôi.
Nó sai lè lè mà nó vẫn bảo là nó đúng.
Phải lấy lại công bằng cho tôi.
Xe tôi mới mua đấy. Mày.
Vay tiền mua chứ không phải là.
Là có sẵn tiền đâu.
Mày sai.
Hai anh bình tĩnh.
Bây giờ mời hai anh lên trụ sở công an xã làm việc.
Để giải tán chỗ này cho bà con đi lại.
Tôi có đầy đủ bằng chứng.
Sự việc ở trong này rồi.
Mời hai anh.
Xỉu thì cũng chịu.
Cháu đã khuyên hai cậu rồi, hai cậu có nghe đâu.
Giờ lên trụ sở công an.
Người ta lập biên bản.
Phạt cho trắng mắt rồi.
Sao mày không nói sớm?
Có gì lên. Siêu.
Nói cho cậu một câu nhá.
Lên trụ sở á?
Phạt nó trắng mắt ra.
Thế mới sướng.
Tại sao mày không nhường tao mà mày?
Tại sao mày không nhường tao?
mày phải bờ mày phải để bờ mày luôn nhường tao
Mày cũng phải nể tao.
Thế bây giờ mày thích gì?
Thích gì nữa, nhấc xe lên phường.
Wah, ya, Cuk.
Ơ kìa, xe tao.
Nào, nhấc ra.